các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến vụ tàu cá BV 97799 TS bị nổ bình ga trên vùng biển Côn Đảo vào ngày 16 tháng 9. Đến 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, thi thể hai thuyền viên cuối cùng của tàu cá gặp nạn đã được tìm thấy.
Và hiện tàu SAR 413 đang tiến hành vớt hai thi thể này. Như vậy, tất cả 15 thi thể thuyền viên mất tích đã được tìm thấy.
Theo ông Phạm Hiển, giám đốc Trung tâm 3 cho biết, sau khi vớt hai thi thể này, tàu SAR 413 sẽ quay vào thành phố Vũng Tàu để bàn giao cho thân nhân thuyền viên.
Tàu cá BV 97799 TS gặp nạn vào khoảng giờ ngày 16 tháng 9 khi cách Côn Đảo 30 hải lý.
Trên tàu có 18 thuyền viên, ngoài 3 thuyền viên sống sót do đứng ở mũi tàu kéo neo không bị thương.
Tất cả các thuyền viên còn lại đều bị văng xuống biển và tử vong.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Hoàng Thanh Trung sinh năm 1983 về hành vi giết người.
Ba đối tượng liên quan là Trương Văn Khánh, Vũ Phi Hiệu và Nguyễn Ngọc Thuận cũng bị xét xử về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 15 tháng 2 năm 2015.
Trương Văn Khánh và Hoàng Thanh Trung xảy ra xô xát.
Do bị đánh nên Khánh mang theo hung khí cùng với Điệp, Thuận và Hiệu tìm Trung để giải quyết mâu thuẫn.
Khi bị Điệp cầm dao chém chị bị thương, Trung cũng lấy dao thủ sẵn trong người đâm Điệp khiến Điệp tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Thanh Trung 6 năm tù về tội giết người.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 đến 15 tháng tù nhưng cho hưởng án treo cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra buộc các bị cáo phải đền bù cho gia đình nạn nhân số tiền là hơn 100 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trương Công Trung sinh năm 1994, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng đồng bọn về tội giết người và 10 bị cáo về tội gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 31 tháng 3, nhóm của Trương Công Trung gây gổ đánh nhau với nhóm thanh niên quê ở Hà Tĩnh.
Trong lúc xô xát, Trung đã dùng dao đâm vào ngực anh Lê Văn Hoàng, khiến nạn nhân tử vong ngay tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Công Trung 14 năm tù giam, buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại 96 triệu đồng.
Và tru cấp 1.500.000 đồng một tháng cho con của bị hại đến tuổi trưởng thành.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 6 tháng tù treo đến 9 tháng tù giam.
Vào sáng ngày hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk.
Đã khen thưởng đột xuất 10 triệu đồng cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Về thành tích xuất sắc trong khám phá băng nhóm cướp tài sản.
Trước đó vào đêm 22 tháng 5, tại Quỹ tín dụng nhân dân xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Anh Nguyễn Quang Minh là nhân viên bảo vệ đã bị một nhóm cướp xông vào dùng súng bắn điện và hung khí khống chế.
Tấn công đến bất tỉnh, sau đó chúng dùng búa, dùi, đục phá két chứa tiền lấy đi hơn 450 triệu đồng.
Lực lượng điều tra đã làm rõ 10 đối tượng gây án, đồng thời đã làm rõ thêm là trước đó băng nhóm này đã trộm cắp.
Chín trăm linh triệu đồng của Quỹ tín dụng nhân dân xã Gia Hiệp, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt 5 đối tượng, số còn lại đã bị công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt giam vì gây ra một số vụ án khác.
Trong hai ngày, ngày 21 và ngày 22 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đưa ra xét xử vụ án trộm 300 lượng vàng xảy ra trên địa bàn huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án từ 9 tháng 13 ngày đến 15 năm tù giam vì tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 9 năm 2014, nhóm đối tượng Thái Trọng, Bùi Thanh Tuấn, Nguyễn Đức Hùng, Nguyễn Văn Vinh thuê xe taxi tự lái từ thành phố Hồ Chí Minh lên huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Rủ thêm Trần Ánh Tuyết và Bùi Minh Trí bàn kế hoạch cướp tiệm vàng Ngọc Dung.
Vào rạng sáng ngày 30 tháng 9, các đối tượng ra tay cướp 5,5 kg vàng 18K rồi đem bán được hơn 2,6 tỷ đồng chia nhau tiêu xài.
Theo khai nhận của chủ tiệm vàng, số tài sản bị mất trị giá hơn 6,3 tỷ đồng.
Đến tháng 12 năm 2014, Tuấn, Trí và Vinh đã ra đầu thú, sau đó Tuyến, Hùng và Trọng cũng đã bị bắt giữ.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố đối tượng Trần Khánh Ngọc sinh năm 1957, trú tại xã Tây Bình, huyện Tây Sơn về hành vi đánh bạc.
Từ tháng 7 đến giữa tháng 9 năm 2015, Trần Khánh Ngọc đã tổ chức đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số đề để hưởng hoa hồng.
Vào ngày 17 tháng 9, công an huyện Tây Sơn đã bắt quả tang đối tượng này đang dịch chuyển tịch đề.
Thu giữ hơn 25 triệu đồng cùng các tang vật khác, đồng thời điều tra làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV.